Đang chơi cầu lông, người đàn ông 41 tuổi đột ngột đau ngực.
Vài phút sau, ngừng tim phổi, bác sĩ chẩn đoán biến chứng rất nặng của nhồi máu cơ tim cấp.
Ngày 29 tháng 4, đại diện Bệnh viện Quân y 103 cho biết.
Bệnh nhân được bạn ép tim thổi ngạt, sau đó đưa vào bệnh viện trong tình trạng rung thất.
Có cơn ngừng tuần hoàn hai lần.
Ekip cấp cứu khoảng 20 phút, tim bệnh nhân đập trở lại.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân ngừng tim phổi do nhồi máu cơ tim cấp.
Điều trị bằng phác đồ hồi sinh tổng hợp, sốc điện cấp cứu, thở máy và dùng thuốc vận mạch liều cao.
Bác sĩ nhiều chuyên khoa hội chẩn, quyết định vừa hồi sức tích cực.
Vừa can thiệp tái thông động mạch vành, tranh thủ từng phút để cứu người bệnh.
Kết quả chụp động mạch vành thấy tổn thương từ thân trung động mạch vành trái.
Đây là một động mạch lớn nhất nuôi cho cơ tim, kèm theo hẹp nặng và nhiều cục máu đông.
Ekip can thiệp đặt giá đỡ động mạch stent.
May mắn ngay sau can thiệp, các chỉ số mạch và huyết áp người bệnh ổn định.
Giảm được các thuốc vận mạch và không xuất hiện các rối loạn nhịp thất nguy hiểm.
Sau 2 ngày, người bệnh tỉnh, tự thở, được rút ống nội khí quản và hồi phục sức khỏe.
Nhồi máu cơ tim cấp là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong ở mọi độ tuổi.
Đặc biệt là những người mắc bệnh mạch vành.
Nguyên nhân của nhồi máu cơ tim cấp.
Nhồi máu cơ tim cấp là một thuật ngữ chỉ tình trạng hoại tử cơ tim.
Do nguyên nhân thiếu máu cục bộ là một cấp cứu nội khoa thường gặp trên lâm sàng.
Nhồi máu cơ tim cấp là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong ở Mỹ và các nước châu Âu.
Ở Việt Nam, theo thống kê của Viện Tim mạch Quốc gia.
Tỷ lệ bệnh nhân vào điều trị vì nhồi máu cơ tim cấp năm 2013 là 4,2%.
Đến 2017 đã tăng lên 9,9.
Một số nguyên nhân nhồi máu cơ tim cấp gồm.
Do xơ vữa động mạch vành dẫn đến hẹp và tắc động mạch vành.
Do bất thường bẩm sinh động mạch vành.
Chấn thương dập vỡ động mạch vành.
Viêm nội tâm mạc nhiễm khuẩn huyết khối từ tim trái.
Gây tắc động mạch vành hoặc tai biến trong quá trình chụp hay can thiệp động mạch vành.
Các yếu tố nguy cơ gây xơ vữa động mạch vành gồm.
Béo phì, tăng huyết áp, thuốc lá, đái tháo đường, rối loạn lipid máu.
Triệu chứng nhồi máu cơ tim cấp.
Cơn đau thắt ngực điển hình.
Biểu hiện như đau bóp nghẹt phía sau xương ức hoặc hơi lệch sang trái.
Lan lên vai trái và mặt trong tay trái cho đến tận ngón đeo nhẫn và ngón út.
Một số trường hợp người bệnh đau lan lên cổ, cằm, vai, sau lưng hoặc vùng thượng vị.
Cơn đau thường kéo dài từ vài chục phút đến vài giờ.
Nhồi máu cơ tim thầm lặng hoặc không điển hình.
Một số bệnh nhân không hoặc ít có cảm giác đau.
Hay gặp ở bệnh nhân sau phẫu thuật, người già, bệnh nhân có tiểu đường hoặc tăng huyết áp.
Bệnh nhân lo lắng, kèm theo da lạnh hay vã mồ hôi lạnh.
Có thể sốc tim với tím, da lạnh ẩm và các biểu hiện rối loạn ý thức.
Huyết áp tăng cao do hệ quả của tăng tiết catecholamine.
Hoặc giảm trong trường hợp suy tim nặng, sốc tim.
Ngoài ra, các bác sĩ sẽ điện tâm đồ, siêu âm tim.
Để đánh giá mức độ rối loạn từ giảm vận động, không vận động, vận động nghịch thường và phình thành tim.
Chụp động mạch vành qua da trên phim.
Chụp động mạch vành có thể thấy động mạch tổn thương bị hẹp, tắc, cắt cụt, kèm hoặc không kèm theo bằng chứng của huyết khối.
Phòng bệnh nhồi máu cơ tim cấp.
Nhồi máu cơ tim cấp rất đa dạng.
Trong đó có một số yếu tố nguy cơ không thể thay đổi như tiền sử gia đình, giới tính hoặc tuổi tác.
Tuy nhiên, vẫn có những nguyên nhân liên quan đến lối sống có thể thay đổi để giảm nguy cơ mắc phải nhồi máu cơ tim. Cụ thể.
Chúng ta cần kiểm soát huyết áp thường xuyên.
Đối với hầu hết người trưởng thành, kiểm tra huyết áp ít nhất mỗi năm một lần là cần thiết.
Và thường xuyên hơn nếu có bệnh cao huyết áp.
Giảm mức cholesterol xấu trong máu.
Bởi khi mỡ máu cao kết hợp với tăng huyết áp, tăng nguy cơ xơ vữa động mạch.
Xơ vữa động mạch thường xuất hiện ở mạch vành cung cấp máu cho tim, gây ra bệnh mạch vành.
Để giảm nguy cơ này, cần giảm chất béo xấu trong chế độ ăn uống và sử dụng thuốc hạ mỡ máu theo sự chỉ định của bác sĩ.
Kiểm soát đường huyết vì tăng đường huyết làm tăng nguy cơ mắc nhồi máu cơ tim.
Vì lượng đường cao có thể gây hại cho các mạch máu và dây thần kinh tim.
Do đó, việc kiểm soát đường huyết thông qua chế độ ăn uống, thuốc và kiểm tra định kỳ là rất quan trọng đối với những người có bệnh tiểu đường.
Thừa cân và béo phì tăng nguy cơ mắc nhồi máu cơ tim.
Giảm cân chỉ từ 3% đến 5% có thể giúp hạ mỡ máu, giảm đường huyết và huyết áp.
Để đạt được điều này, cần áp dụng chế độ lành mạnh với nhiều rau xanh, kiểm soát lượng calo tiêu thụ và tập thể dục đều đặn.
Chế độ ăn uống lành mạnh đóng vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa nhồi máu cơ tim.
Thực phẩm mà chúng ta tiêu thụ trực tiếp ảnh hưởng đến mỡ máu, huyết áp và mức đường trong máu.
Tập thể dục thường xuyên rất tốt.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng tập thể dục ít nhất 150 phút mỗi tuần với mức độ vừa phải giúp duy trì cân nặng hợp lý.
Làm giảm nguy cơ phát triển các tình trạng khác có thể gây căng thẳng cho tim như huyết áp cao, cholesterol cao và bệnh tiểu đường tuýp 2.
Uống quá nhiều rượu có thể làm tăng huyết áp, gây bất thường nhịp tim và tăng nguy cơ mắc bệnh nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Ngoài ra, nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người đã từng trải qua nhồi máu cơ tim vẫn tiếp tục uống rượu quá mức.
Có nguy cơ tử vong do nhồi máu cơ tim hoặc đột quỵ cao gấp đôi so với người không uống rượu.
Một trong những biện pháp quan trọng để phòng ngừa nhồi máu cơ tim là bỏ hút thuốc lá ngay từ hôm nay.
Hãy dành thời gian để thư giãn bằng cách sắp xếp công việc hợp lý, tập thể dục, nghe nhạc hoặc thực hành thiền để cải thiện tinh thần và sức khỏe.
Hãy đi khám sức khỏe định kỳ để tầm soát và phòng ngừa nhồi máu cơ tim.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé